Cao được phép hoạt động và chỉ được tối đa 30% số lượng người lao động tại đơn vị. Tất cả các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp phải bảo đảm tổ chức 3 tại chỗ. Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cũng quyết định thực hiện cách ly toàn xã hội đối với toàn thành phố Nha Trang từ ngày 14 tháng 8 đến 0 giờ ngày 20 tháng 8. Tại Bình Định vào chiều ngày 13 tháng 8, Chủ tịch UBND tỉnh cũng quyết định toàn tỉnh sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Chính phủ đến hết ngày 25 tháng 8. Trước đó, tỉnh Bình Định đã giãn cách xã hội toàn tỉnh theo chỉ thị 15 của Chính phủ từ 6 giờ ngày 1 tháng 8 để phòng chống dịch. Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 14 tháng 8, Tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Nam Trung Bộ tiếp tục điều động thêm 70 cán bộ chiến sĩ tăng cường cho Công an tỉnh Khánh Hòa nhằm hỗ trợ công an các địa phương trong tỉnh để phòng chống dịch COVID-19. 70 cán bộ chiến sĩ của Tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Nam Trung Bộ được tăng cường sẽ được Công an tỉnh Khánh Hòa phân công về các địa phương để thực hiện công tác phòng chống dịch.
Trong đó tập trung tại những địa bàn có diễn biến dịch bệnh phức tạp như thành phố Nha Trang, huyện Diên Khánh và huyện Cam Lâm.
Quán triệt và giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ được tăng cường, ban giám đốc công an tỉnh nhấn mạnh.
Từng cán bộ chiến sĩ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, phát huy vai trò của lực lượng nòng cốt, xung kích trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Khắc phục mọi khó khăn, phối hợp và hỗ trợ tối đa cho các lực lượng chức năng và nhân dân.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, từng cán bộ chiến sĩ phải luôn thực hiện nghiêm các quy định đảm bảo an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, Tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ cũng đã tăng cường 80 cán bộ chiến sĩ hỗ trợ tỉnh Khánh Hòa phòng chống dịch bệnh.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với một thanh niên quê Nam Định, tạm trú tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức với số tiền 10 triệu đồng.
Trước đó, tổ tuần tra lưu động của công an huyện Châu Thành phát hiện nam thanh niên này điều khiển xe trên đường nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Thì nam thanh niên không đưa ra được lý do chính đáng nên tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi ra đường trong trường hợp không cấp thiết.
Không giấy phép lái xe và đồng thời tạm giữ phương tiện.
Sau đó người này đã dùng tài khoản Facebook có tên Đổ gỗ Tây Ninh đăng bài viết với nội dung bôi nhọ xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng công an.
Qua làm việc, thanh niên trên đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ubnd tp Hà Nội và các đơn vị liên quan, đồng thời chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch.
Ubnd tp Hà Nội, Võ Tiến Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ Arctic, cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết luận điều tra của Bộ Công an xác định ông Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để chỉ đạo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội mua chế phẩm Redoxy 3C từ công ty Attic là công ty gia đình của ông Trung.
Với mức giá cao hơn mua từ nhà sản xuất, được hưởng khoản lợi nhuận gộp không chính đáng số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đánh giá hành vi của bị can Nguyễn Đức Trung ngoài việc gây thiệt hại cho Ủy ban nhân dân tp Hà Nội để vụ lợi cho công ty gia đình.
Còn ảnh hưởng đến hoạt động đúng đắn của tổ chức cá nhân, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín hình ảnh của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, của người đứng đầu thành phố Hà Nội.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan truy tố xét xử xem xét xác định các tình tiết tăng nặng theo quy định của pháp luật đối với bị can Nguyễn Đức Trung trong quá trình truy tố xét xử.
Tại tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng gồm Bộ đội Biên phòng, Công an, Hải quan vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển số lượng lớn ma túy tại khu vực biên giới.
Cụ thể vào lúc h 30 phút ngày mười 4 tháng 8 tại thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng bộ đội biên phòng, đội kiểm soát ma túy Cục Hải quan tỉnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Hướng Hóa phối hợp.
Đã bắt giữ Hồ Văn Long sinh năm 2000, trú tại huyện Hướng Hóa có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường là 60 viên nén màu hồng hình trụ.
Đối tượng Long khai nhận đó là ma túy tổng hợp. Hiện vụ án đang được đấu tranh mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can thêm 6 đối tượng trong đường dây ghi số đề lớn nhất ở tỉnh Đắk Lắk từ trước đến nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến đường dây số đề này, đến nay công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố tổng cộng 24 bị can.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6, các tổ công tác công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề.
Đường dây số đề này là Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động trong một thời gian dài.
Mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng. Tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Bộ Y tế cho biết chương trình điều trị tại nhà Home Based Care có kiểm soát cho các trường hợp F0 tại nhà và cộng đồng.
Sẽ triển khai thí điểm tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày 16 tháng 8.
Theo đó, chương trình được triển khai với ba hoạt động chính gồm lấy mẫu xét nghiệm tại nhà, cộng đồng.
Cung cấp hộp thuốc Homebase Care cùng một số sản phẩm nâng cao sức khỏe.
Đồng thời hỗ trợ tư vấn và quản lý sức khỏe trong phòng chống dịch covid mười chín.
Và cung cấp gói thực phẩm đảm bảo an sinh xã hội cho người nhiễm và các thành viên trong gia đình ở tại nhà.
Không ra ngoài, tránh tiếp xúc, góp phần làm giảm nguy cơ lây lan.
Bộ Y tế cũng cung cấp tài liệu hướng dẫn chi tiết đối với các f giúp họ tự chăm sóc.
Theo dõi sức khỏe để hỗ trợ bệnh nhân trong quá trình điều trị.
HCDC cũng cung cấp cho người dân các số điện thoại 312, đội phản ứng nhanh.
Ở tất cả các quận quyện thành phố Thủ Đức, giúp người bệnh chủ động liên lạc với cơ sở y tế.
Khi xuất hiện triệu chứng trở nặng để được giúp đỡ.
Dự kiến ngày mai 15 tháng 8, các chuyên gia của Bộ Y tế trực tiếp vào thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp triển khai chương trình thí điểm điều trị f tại nhà.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trên cả nước.
Triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 cho phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên.
Việc tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai được Bộ Y tế quyết định khi liên tục trong thời gian vừa qua.
Ngày càng có nhiều phụ nữ mang thai mắc Covid-19 nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Khu cách ly điều trị Covid 19 Bệnh viện Hùng Vương tp hcm.
Là một trong những bệnh viện tuyến cuối điều trị Covid 19 dành cho sản phụ.
Bệnh viện Hùng Vương áp dụng theo mô hình tách đôi để vừa phục vụ cho sản phụ không mắc Covid 19.
vừa điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Khu vực này luôn trong tình trạng quá tải bởi dù quy mô chỉ có 120 giường.
Nhưng luôn tiếp nhận 180 đến 200 phụ nữ mang thai mắc Covid 19.
Tại đây, các bác sĩ phải làm hai việc cùng một lúc, đó là cứu sống cả mẹ lẫn con. Trong khi mà dịch đang bùng phát thì cái việc tiêm ngừa ở phụ nữ mang thai là hết sức cần thiết.
Đó nó sẽ giúp cho người phụ nữ giảm bớt đi cái nguy cơ mà bị nhiễm bệnh. Và cái quan trọng hơn nữa đó là khi mà có tiêm ngừa thì cái nguy cơ mình có nhiễm bệnh đó thì nó sẽ giảm đi diễn tiến thành là bệnh nặng hoặc là nguy kịch và có thể đe dọa tính mạng của thai nhi và người.
Trong thời điểm này, trong tâm dịch, khi dịch đang bùng phát.
Thì phụ nữ mang thai tiếp cận được với lại vaccine sớm chừng nào tốt chừng đó.
Như vậy thì nó sẽ giúp cho mình giảm được cái nguy cơ mắc bệnh.
Cũng như giảm nguy cơ tử vong của mẹ và thai.
Nguy cơ nhiễm Covid-19 và có thể là biến chứng nặng đe dọa đến phụ nữ mang thai.
Vì vậy, ngay sau khi Bộ Y tế ban hành quy định tiêm vaccine ngừa Covid 19.
Cho phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên.
Bệnh viện Hùng Vương được thành phố Hồ Chí Minh.
Chọn là đơn vị đầu tiên thực hiện quy định này.
Được tiêm vaccine covid mười chín, nhiều phụ nữ mang thai không khỏi vui mừng.
Khi đang ở khu vực tâm dịch.
Thời gian gần đây bầu bị dính Covid hơi nhiều.
Nên tiêm thì nó an toàn hơn cho bầu.
Thấy cũng vui, tại vì sau khi được tiêm rồi thì cái khả năng tự vệ của mình nó cao hơn.
Nhưng mà cũng có hơi ít lo lắng một xí về tác dụng của nó sau khi mà mình tiêm.
Hiện nay, hầu hết các hiệp hội sản phụ khoa lớn trên thế giới.
Và Tổ chức Y tế Thế giới WHO đều khuyến cáo nên tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai.
Để bảo vệ mẹ và bé.
Chính vì vậy, không chỉ Bệnh viện Hùng Vương, Sở Y tế Tp hcm.
Cũng đề nghị các bệnh viện Đại học Y Dược, Bệnh viện Từ Dũ, Bệnh viện Mỹ Đức.
Tiến hành lập danh sách và triển khai tiêm.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Từ ngày 1 tháng 6 cho đến ngày 13 tháng 8.
đơn vị đã xử lý hai bệnh viện
Hàng loạt vi phạm quy định phòng chống dịch Covid-19 với số tiền hơn 29 tỷ đồng.
Trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung lực lượng đẩy mạnh công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tiếp tục duy trì bố trí các chốt trạm trên tuyến đường đảm trách.
Đồng thời tuần tra xử lý những vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Tính đến ngày 13 tháng 8, bên cạnh những người dân chấp hành tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Vẫn còn tồn tại một số trường hợp cố tình vi phạm.
Cảnh sát giao thông đã xử lý 570 trường hợp không đeo khẩu trang.
Gần 15 trường hợp không chấp hành chỉ thị 16, ra quyết định xứ phạt với số tiền hơn 29 tỷ đồng.
Để tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm sẽ tiếp tục phối hợp cùng các lực lượng liên quan.
Thực hiện tốt việc kiểm soát người và phương tiện nhằm đảm bảo việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm tăng cường hơn nữa việc truy vết trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Công an tp Hcm vừa đưa vào hoạt động phần mềm quản lý di biến động của người dân ra vào vùng dịch.
Thông qua mã QR kết hợp với dữ liệu dân cư.
Cơ quan chức năng sẽ dễ dàng nắm bắt được các di biến động của người dân khi lưu thông.
Chỉ mất từ 3 đến 5 phút thực hiện các công đoạn quét mã QR.
Rồi điền các thông tin cá nhân, nơi ở, điểm đi điểm đến và biển kiểm soát của phương tiện mình điều khiển.
Anh Lê Hồng Sơn đã hoàn thành nghĩa vụ khai báo thông tin dân cư, di biến động và y tế của mình. Thuận tiện cho mình là đi trong ngày thì mình chỉ cần khai báo một lần. Đi.

Hợp tác với cơ quan chức năng nữa cho nó an toàn. Với lại mình khai báo một lần như thế này là mình đi qua các trạm khác thì nó nhanh hơn, tiết kiệm thời gian hơn, nó không có lãng phí cũng như tôi và cũng như các chốt kiểm soát. Không chỉ có ưu điểm giúp cơ quan.
Chức năng cập nhật được thông tin về dân cư và quản lý di biến động của người đi từ vùng dịch.
Mà đối với người dân, việc khai báo này chỉ thực hiện một lần.
Nếu tiếp tục di chuyển trong ngày thì tại các chốt kiểm soát khác sẽ không phải khai báo nữa.
Thay vào đó, chỉ cần cung cấp mã QR trên điện thoại thông minh cho lực lượng chức năng là có thể qua chốt.
Kỳ trước thì phải khai báo nhiều lần, đi cũng hơi cực.
Nhiều khi mình cũng vội rồi vô chỗ siêu thị hay là các đơn vị.
Ngân hàng đó phải khai báo lại nó cũng rất là lâu phiền.
Lần này thì mình chỉ khai báo một lần thôi, mình tiết kiệm được nhiều thời gian.
Cái app này nó tiến bộ hơn rất là nhiều, cho nên cái việc cập nhật thông tin cũng dễ.
Kê khai cái mã QR để phục vụ cái công tác di biến động thì có trình tự có 5 bước.
Bước thứ nhất, người dân có thể tự kê khai trên mạng và kê khai tại các chốt trạm, 12 chốt trạm.
Bước thứ hai là điền các thông tin.
Bước thứ ba là xác nhận cái mã đã định đã có sẵn.
Bước thứ tư là gửi thông tin.
Bước thứ năm là chụp lại màn hình để cho lực lượng tại các cái chốt trạm, 12 chốt trạm này kiểm soát và giải quyết cho đi qua.
Một số trường hợp không có các điện thoại và các thiết bị thông minh thì có thể khai qua tờ khai y tế.
Thông qua ứng dụng này, thông tin di biến động của công dân được Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội tập hợp hàng ngày.
Và chuyển các địa phương.
Theo từng bước sàng lọc, những công dân khai báo sẽ được cập nhật vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ưu điểm này sẽ giúp dữ liệu dân cư quốc gia dần đầy đủ hơn.
Song song đó, nếu có ca dương tính Covid-19, cơ quan chức năng ngay lập tức khoanh vùng F0 và các F1, F2 nhằm kịp thời ngăn chặn dịch lây lan.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều kế hoạch phòng chống sự lây lan.
Trong đó lực lượng công an nhân dân ở tuyến cơ sở đang ngày đêm căng mình cắm chốt, đi từng ngõ gõ từng nhà.
Truy vết kiểm soát chặt chẽ tình hình an ninh trật tự, góp phần hiệu quả vào công cuộc đẩy lùi dịch bệnh.
Và không thể không nhắc tới những bóng hồng đã không quản ngại khó khăn vất vả, gác lại việc gia đình con nhỏ để chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh.
Hơn 2 tháng nay, Trung tá Phạm Thị Minh Hiền, Phó trưởng Công an phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Đã cùng đồng đội tạm gác việc gia đình để ngày đêm truy vết, kiểm soát chặt chẽ tình hình an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh Covid-19 tại địa phương.
Chồng chị cũng làm công an, đang làm nhiệm vụ tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Do vậy, hai con phải gửi về bà ngoại ở xã Thạch Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Những phút rảnh rỗi ít ỏi, chị mới tranh thủ để gọi điện thoại hỏi thăm việc ăn học và gặp các con qua màn hình điện thoại.
Sao cái tay để gì kỳ vậy? Học tiếng Anh nhức đầu.
Để cái tay xuống cho mẹ coi cái mặt cho đàng hoàng coi nè. Ý, răng sún. Ai nhổ răng cho con? Bác sĩ hả?
Con tự nhổ được hả?
Hai bạn có nói nhớ mẹ không?
Bạn nhớ mẹ hay nhớ ba?
Dạ là nhớ mẹ. Ừ.
Nhớ ba không? Kỳ ta.
À, ba mẹ đúng không?
Học ngoan nha mà ngủ ngon nha.
Cũng giống chị Hiền, Thượng úy Ngô Thùy Liên, cán bộ công an phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, cũng đã xa cô con gái hơn 4 tuổi hơn 2 tháng nay để thực hiện nhiệm vụ trực gác điểm cách ly y tế tại trường tiểu học Lê Văn Tám.
Con chào mẹ ạ.
Con nhớ mẹ không?
Lâu quá là chắc quên mặt mẹ luôn rồi.
Mẹ rồi, khóc muốn khóc rồi.
Tội nghiệp quá à.
Khi nào hết dịch mẹ về mẹ mua đồ chơi cho con nha.
dạ nhỏ à
Dạ rồi.
Do cái tình hình dịch phức tạp như thế này thì 2 tháng rồi là đồng chí là coi như là trực chốt cũng cùng em trực nên là không có thời gian về nhà để đảm bảo cho các cái phòng chống dịch.
Thì đơn vị cũng thông cảm cho cái hoàn cảnh, nhưng mà do cái tình hình phòng chống dịch chung của đất nước thì đồng chí cũng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Dịch Covid-19 vẫn còn hết sức phức tạp trên địa bàn thành phố Biên Hòa, trong đó phường Quang Vinh còn 3 điểm cách ly tạm thời và 6 chốt phong tỏa.
Với phường Tân Phong hiện cũng có 5 điểm cách ly và 10 chốt phong tỏa.
Do vậy, toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an các phường phải căng mình.
Kiểm soát phòng chống dịch Covid-19, đảm bảo an ninh trật tự tại các khu cách ly tập trung, cách ly y tế, các khu vực có nguy cơ cao về dịch bệnh phải thực hiện phong tỏa tạm thời.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm của mình, mỗi cán bộ chiến sĩ đều hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thì đơn vị của chúng tôi là tuyến đầu cơ sở tham gia phòng chống dịch với các lực lượng khác.
Thì đơn vị với một cái tập thể đơn vị đoàn kết, gắn bó.
Anh em rất là yêu thương nhau.
Để mà thực hiện hoàn thành cái nhiệm vụ thường xuyên cũng như là nhiệm vụ cấp bách trong phòng chống dịch hiện nay.
Thì tất cả các thành viên trong đơn vị đều gạt bỏ những cái riêng tư của gia đình mình.
Để đến với công việc một cách là hăng say và nhiệt tình nhất để tham gia phòng chống dịch.
Vẫn biết rằng không tình cảm nào có thể sánh bằng tình mẫu tử thiêng liêng.
Song, nhiệm vụ chống dịch còn nhiều phức tạp và cam go phía trước.
Nên thời gian qua.
Những bóng hồng công an nhân dân cũng như biết bao phụ nữ của các ngành các cấp khác.
Đang phải nén lòng gói ghém những nhớ nhung gia đình, con cái.
Để quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.